Hội đồng Nhân dân tỉnh Lào Cai khóa 15 đã tổ chức kỳ họp thứ 9, kỳ họp bất thường để kiện toàn nhân sự Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Tại kỳ họp với hình thức bỏ phiếu kín, 98,2% đại biểu tán thành bầu ông Trịnh Xuân Trường.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải xây dựng, giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai nhiệm kỳ.
Ông Trịnh Xuân Trường là tỉnh ủy viên, có trình độ cao cấp lý luận chính trị, thạc sĩ quản lý đô thị.
Ông Trường được bầu giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thay ông Nguyễn Hữu Thể nghỉ hưu theo chế độ.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân tỉnh Lào Cai cũng miễn nhiệm hai thành viên ủy ban do điều chuyển công tác.
Và bầu bổ sung hai thành viên Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2021.